Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp đoàn đại biểu Hiệp hội Chữ thập đỏ.
Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế, Ủy ban chữ thập đỏ quốc tế và Hội các chữ thập đỏ Trăng lưỡi liềm đỏ.
Khu vực Đông Nam Á nhân dịp các đại biểu sang thăm Việt Nam và tham dự hội nghị lãnh đạo.
Hội Chữ thập đỏ Trăng lưỡi liềm đỏ khu vực Đông Nam Á lần thứ 14 diễn ra tại Hà Nội.
Trong các ngày từ 21 đến 22 tháng 9.
Thay mặt đoàn, ông Javier Castellanos, trưởng đại diện Hiệp hội Chữ thập đỏ Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương bày tỏ ghi nhận sự tham gia ngày càng mạnh mẽ.
Của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam trong công tác nhân đạo, thiện nguyện.
Ông Javier Castellanos nhấn mạnh, Hiệp hội Chữ thập đỏ, Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương luôn nỗ lực quan tâm tới việc củng cố và phát triển vai trò.
Của mỗi hiệp hội quốc gia thành viên, trong đó có khu vực Đông Nam Á.
Qua đó đóng góp vào việc xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết, vững mạnh.
Ông Javier Castellanos khẳng định cam kết của hiệp hội trong việc hỗ trợ Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Thực hiện tốt vai trò của mình. Cảm ơn sự hỗ trợ của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trên cương vị chủ tịch danh dự của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đối với hoạt động.
Của Hiệp hội Chữ thập đỏ Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế, Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế.
Và các hội chữ thập đỏ, trăng lưỡi liềm đỏ khu vực Đông Nam Á.
Phát biểu tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chào mừng các đại biểu.
Sang tham dự hội nghị lãnh đạo Hội Chữ thập đỏ Trăng lưỡi liềm đỏ khu vực Đông Nam Á lần thứ 14.
Chủ tịch nước đề nghị Hiệp hội Chữ thập đỏ, Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế.
Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế tiếp tục quan tâm hỗ trợ hoạt động của các hội chữ thập đỏ.
Trăng lưỡi liềm đỏ khu vực Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam.
Đặc biệt là trong lĩnh vực quản lý thảm họa dựa vào cộng đồng.
Ứng phó trong tình huống khẩn cấp, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tiếp tục tăng cường sự hỗ trợ, trao đổi giúp đỡ lẫn nhau bằng chính những kinh nghiệm.
Và thế mạnh hoạt động của từng hội cũng như tạo ra mối liên kết chặt chẽ.
Trong việc xây dựng cộng đồng các hội quốc gia vững mạnh.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cảm ơn các đại biểu tham dự hội nghị lãnh đạo.
Hội Chữ thập đỏ Trăng lưỡi liềm đỏ khu vực Đông Nam Á đã tổ chức quyên góp ủng hộ.
Chia sẻ với những khó khăn của đồng bào miền Trung Việt Nam vừa phải chịu thiệt hại do bão số 10 gây ra.
Chủ tịch nước nhấn mạnh đây chính là việc làm tốt đẹp, thể hiện bản chất nhân văn.
Mục tiêu hoạt động của các hội chữ thập đỏ, trăng lưỡi liềm đỏ.